Bảo toàn tính mạng. Trước tình trạng cướp, cướp giật tài sản diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng như hiện nay.
Để phòng ngừa, đấu tranh có hiệu quả đối với tội phạm hoạt động theo phương thức này.
Thì bên cạnh nỗ lực của các lực lượng chức năng, mỗi người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Chủ động phòng ngừa, không để trở thành con mồi của bọn tội phạm.
Có thể thấy rằng thủ đoạn của những đối tượng phạm tội ngày càng tinh vi.
Chúng lợi dụng lòng tin của người đi đường, thậm chí là giả vờ làm ân nhân để làm lơ là sự chú ý của các bị hại.
Tình trạng này không chỉ làm các nạn nhân bị tổn hại tài sản.
Mà nguy hiểm hơn còn đang dần đánh mất lòng tin của những người đi đường dành cho nhau.
Chương trình bài học từ những vụ án tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Quý vị và các bạn có thể xem lại chương trình trên trang web www.intv.gov.vn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.